Sau gần 2 tháng thành phố Đà Nẵng thực hiện nghiêm ai ở đâu ở yên đó, tình hình dịch bệnh cơ bản được kiểm soát.
Hiện đã có 51 trên 56 xã phường là vùng xanh, không phát sinh thêm ổ dịch mới và 73% dân số đủ 18 tuổi trở lên đã được tiêm vaccine mũi 1.
Trên cơ sở đó, từ 0 giờ ngày hôm nay 30 tháng 9, thành phố Đà Nẵng đã cho mở lại nhiều hoạt động dịch vụ.
Kính thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại bãi biển Mỹ Khê, quận Sơn Trà.
Sau khi thành phố Đà Nẵng cho phép mở lại nhiều hoạt động dịch vụ, trong đó có tắm biển.
Thì trong buổi sáng ngày hôm nay, như quý vị cũng có thể thấy, người dân tới đây để tắm biển và tập thể dục thể thao rất đông.
Sau thời gian dài thực hiện nghiêm ai ở đâu ở đó, ngày hôm nay người dân thành phố Đà Nẵng vui mừng và háo hức khi được ra đường tham gia các hoạt động.
Tại các bãi biển từ rất sớm, người dân đã có mặt.
Để tắm biển, tập thể dục thể thao. Từ lâu nay không được đi tắm biển, nhưng hôm nay được chủ trương của thành phố để cho đi tắm biển từ 4 giờ rưỡi tới 6 rưỡi. Bà con rất phấn khởi và đón nhận những cái tin này là rất vui. Tình hình đi ra ngoài là.
Cũng phải thực hiện theo đúng 5K, 5K của chính phủ đề ra và là cũng giãn cách rồi khẩu trang rồi là phòng ngừa là sát khuẩn đầy đủ. Cũng trong sáng nay, các khách sạn, cơ sở lưu trú, cơ sở cắt tóc, gội đầu, shop quần áo, chợ truyền thống.
Giao hàng công nghệ, vận chuyển hành khách nội thành, v v cũng đã hoạt động trở lại.
Từ những ngày trước, người dân đã được hướng dẫn đăng ký cấp mã QR code và có sự chuẩn bị đầy đủ.
Để tuân thủ các quy định phòng chống dịch của thành phố khi mở cửa trở lại.
Đóng cửa thời gian dài đã ảnh hưởng rất nhiều đến kinh tế của chúng tôi.
Tôi rất mừng vì thành phố Đà Nẵng đã mở lại rất nhiều hoạt động và dịch vụ.
Và tôi cũng hy vọng rằng dịch bệnh sẽ được kiểm soát để có thể đón khách du lịch trở lại.
Khi mở cửa, chúng tôi luôn ý thức và đảm bảo các quy định về phòng chống dịch.
Ưu tiên những khách đã tiêm vaccine để đảm bảo an toàn cho tất cả mọi người.
Bên cạnh nhiều hoạt động dịch vụ được mở lại, thành phố Đà Nẵng vẫn tiếp tục tạm dừng.
Các hoạt động tập trung đông người.
Tiếp xúc trực tiếp như karaoke, quán bar, cơ sở làm đẹp, hoạt động phố đêm, phố đi bộ.
Phòng tập gym, yoga, hoạt động dạy học trực tiếp, ăn uống tại chỗ, vận chuyển hành khách liên tỉnh.
Trong sáng nay, đa số người dân thực hiện đúng quy định phòng chống dịch.
Tuy nhiên vẫn có một vài trường hợp tụ tập đông người không mang khẩu trang nơi công cộng.
Để tránh tâm lý chủ quan lơ là của người dân, các lực lượng chức năng vẫn duy trì tuần tra.
Kiểm soát, tuyên truyền, nhắc nhở và xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Thì công an phường Thọ Quang đã xây dựng và triển khai một số cái biện pháp.
Cũng như là phối hợp với Ủy ban nhân phường và các ban ngành đoàn thể.
Thường xuyên tuần tra kiểm soát và nhắc nhở tuyên truyền cho người dân.
Thực hiện tốt cái chỉ thị 5K của Bộ Y tế đưa ra.
Không tập trung đông người, không tập trung đông người vào những giờ cao điểm.
Nhất là những tuyến biển, tuyến núi Sơn Trà, tắm biển.
Thì đúng theo giờ quy định của thành phố.
Sau gần 2 tháng thực hiện nghiêm giãn cách ai ở đâu ở đó.
Người dân thành phố Đà Nẵng đã dần bắt đầu lại cuộc sống trong trạng thái bình thường mới.
Từng bước khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Cùng với đó, người dân cũng nâng cao ý thức, chủ động phòng dịch.
để kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín